Trái ngược với hình thái thời tiết tại miền Bắc và Bắc Trung Bộ, sáng nay lửa đã bùng phát làm cháy khoảng 20 hecta đất rừng thuộc tổ 10, phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nguyên nhân dẫn đến vụ cháy là do người dân đốt thực bì.
Theo người dân địa phương, lửa âm ỉ cháy từ đêm mùng 2 tháng 8 trên diện tích 10 ha rừng keo vừa thu hoạch và đến khoảng 6 giờ sáng nay thì bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, cảnh sát chữa cháy và người dân đã chạy đến dập lửa cứu rừng. Tuy nhiên, do nguồn nước ở xa nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến khoảng 8 giờ, lửa đã cháy lan sang diện tích 10 hecta keo đã đến kỳ khai thác của các hộ dân trồng cạnh đó.
Đến 11 giờ trưa nay, đám cháy cơ bản đã được khống chế. Hiện các cơ quan chức năng đang làm nguội diện tích bị cháy, đồng thời cắt cử lực lượng túc trực để kịp thời xử lý những vấn đề phát sinh.